Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm và chúc Tết tại Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Cùng đi với đoàn còn có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Thay mặt Bộ Tư lệnh Quân khu 5, Trung tướng Nguyễn Long Cán báo cáo, năm 2016, cán bộ, chiến sĩ, lực lượng vũ trang Quân khu 5 đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt đã tham gia 20.000 lượt ngày công, ủng hộ 30 tỷ đồng, giúp nhân dân vùng hạn hán bão lụt ở miền Trung Tây Nguyên vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Và xây dựng 300 ngôi nhà tình nghĩa, nhà đồng đội, đồng thời hỗ trợ 8 tỷ đồng giúp 7 tỉnh của nước bạn Lào và Campuchia phát triển kinh tế quốc phòng.
Đón xuân vui Tết, lực lượng vũ trang quân khu sẵn sàng trực chiến 90% quân số nhằm đảm bảo giữ vững an ninh chính trị và giúp nhân dân vui xuân đón Tết thanh bình.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những thành tích cán bộ chiến sĩ Quân khu 5 đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng yêu cầu lực lượng vũ trang quân khu 5 tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng của quân khu, huấn luyện tốt, nắm vững khí tài quân sự hiện đại.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, sẵn sàng chiến đấu, chú trọng công tác đào tạo cán bộ, làm tốt nhiệm vụ quốc phòng khu vực biên giới.
Và luôn nêu cao hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tặng quà và gửi lời chúc Tết đến cán bộ, chiến sĩ lực lượng quân khu 5.